để ngăn chặn các hành vi này hiện nay nhiều bộ ngành đã tích cực triển khai các biện pháp tăng cường kiểm tra theo dõi nhằm ổn định thị trường

cái nhóm hàng như điện tử linh kiện điện tử thì vẫn là ở trong cái nhóm có nhiều nguy cơ gian lận

Từ Việt Nam. Cái nhóm hàng như điện điện tử, linh kiện điện tử thì vẫn là ở trong cái nhóm có nhiều nguy cơ gian lận. Rồi ngay cả những mặt hàng thủ công như là đồ gỗ tưởng là một cái thế mạnh của chúng ta nhưng ở trong này cũng có một cái gian lận cũng khá là rõ ràng. Chuyển tải trái phép là khi sản phẩm là kết quả của các công đoạn sản xuất được di dời sang một nước khác không đáp ứng quy tắc xuất xứ, làm tăng rủi ro hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Do có chính sách thuận lợi đối với đầu tư nước ngoài, Việt Nam là một trong những lựa chọn của các doanh nghiệp.
Dịch chuyển sản xuất. Tuy nhiên, xuất khẩu từ Việt Nam tăng nhanh khiến Việt Nam dễ trở thành đối tượng theo dõi, điều tra, áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại của nước nhập khẩu.
Nếu Việt Nam không có các biện pháp tích cực để xử lý vấn đề này thì có thể ảnh hưởng đến các doanh nghiệp mà lâu dài tác động tiêu cực tới sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Trên cơ sở quyết định của Thủ tướng Chính phủ, hiện nay thì Bộ Công Thương.
Rồi Bộ Tài chính và các cái bộ phận liên quan cũng đang tích cực có các cái hoạt động phối hợp, bao gồm cái việc rà soát lại các cái quy định liên quan trong quản lý nhà nước trong lĩnh vực xuất xứ để thắt chặt hơn cái việc kiểm tra, giám sát các cái hoạt động gian lận xuất xứ, cũng như là có những cái hoạt động kiểm tra cụ thể, giám sát cụ thể.
Chặng đường. Đà Nẵng cần sự rốt ráo cùng với quy hoạch đồng bộ, bài bản cho câu chuyện kinh tế du lịch đêm.